Thực học và thực hành, thời lượng cho thực hành chiếm 70% khối lượng chương trình học.
Đồng thời, các đơn vị có thể tham gia vào công tác đào tạo ngay từ khâu xây dựng chương trình học.
Để chương trình đào tạo gần hơn với thực tiễn và phù hợp với nhu cầu thị trường lao động.
Và đây cũng là một trong những nội dung quan trọng mà Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã và đang nỗ lực thực hiện đổi mới đào tạo nghề.
Nâng cao sự chủ động của doanh nghiệp trong đào tạo nguồn nhân lực của quốc gia.
Đây là khoảng thời gian em Nguyễn Phương Hoa, sinh viên năm thứ hai.
Khoa Quản trị Lữ hành Quốc tế, Trường Cao đẳng Du lịch Hải Phòng.
Thực tập tại doanh nghiệp lữ hành ở địa phương.
Thực tập của em đồng nghĩa với việc được làm việc như các nhân viên bình thường ở công ty.
Em Chu Thị Tuyết Dương cũng đang theo khóa thực tập hè tại một doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Bây giờ tôi có thể tự tin khi bước ra ngoài vào các công ty để thực tập và làm việc.
Để sinh viên thực tập tại doanh nghiệp theo từng đợt kéo dài suốt 2 năm học là một trong những hợp tác của nhà trường với doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp tham gia sâu vào xây dựng chương trình.
Giáo trình đào tạo ngay từ đầu. Cử.

Trường cũng có mời doanh nghiệp đại diện sang để trao đổi.
Cũng như gửi các bộ tài liệu để mà tham khảo về những cái sự thay đổi của cái ngành du lịch trong thời gian gần đây.
Từ đó mà các cô có được những cái kiến thức rất là thực tế để đào tạo được cho các em.
Doanh nghiệp cũng cùng tham gia với nhà trường thì cũng thường xuyên cử cán bộ.
Công nhân viên lên nhà trường để có thể là thỉnh giảng hoặc có thể là bổ túc thêm những cái phần.
Nghiệp vụ, những cái chương trình mới của thế giới mới update và nhà trường update cùng với doanh nghiệp.
Lao động ngành du lịch được xác định là một trong những nghề trọng điểm cần được nâng cao chất lượng đào tạo.
Ngành này đòi hỏi sự tham gia sâu rộng của doanh nghiệp vào công tác đào tạo.
Mới có thể có nguồn lao động chất lượng sát với thực tiễn.
Sinh viên được đi thực tập thực tế tại các doanh nghiệp.
Mà như chúng tôi lựa chọn thì đó là những doanh nghiệp mà chúng tôi cảm thấy rằng là cái chuẩn của.
Thực hành chuẩn của dịch vụ khách hàng nó rất là cao, nó tiệm cận dần với chuẩn của khu vực và chuẩn quốc.
Vai trò của doanh nghiệp đối với công tác đào tạo nghề đã được đặt ra trong nhiều văn bản.
Quyết định của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Tuy nhiên, sự gắn kết của doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ vẫn còn hạn chế, chưa thực chất.
Thời gian tới, cần có những biện pháp đồng bộ để tăng cường sự chủ động của doanh nghiệp.
Vào hoạt động này.